chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Tuyển, thành phố Lào Cai, UBND tỉnh Lào Cai và các cơ quan đơn vị có liên quan. Căn cứ vào kết quả điều tra vào ngày 4 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Lê Ngọc Dương, nguyên trưởng phòng quản lý khoáng sản, nguyên phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai, hiện là Chủ tịch UBND huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định và lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn. Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hưng Yên, Công an tỉnh Hưng Yên vừa thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014 tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra từ năm 2013 đến năm 2014 tại xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc của 6 đối tượng.

Mưa quá lớn đã làm nền đất bị yếu, là nguyên nhân dẫn tới sạt lở. Bên cạnh đó, đất có độ dốc cao trên 25 độ, chiếm 50%, kết cấu đất yếu nên gây nguy cơ sạt lở đất rất cao khi xảy ra mưa lớn kéo dài.
Ngoài ra, một số địa phương chưa kịp thời giả soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất đến nơi an toàn.
ngoài ra một số địa phương chưa kịp thời giả soát các khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khỏi khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khu vực có nguy cơ sạt lở đất để chủ động cảnh báo sơ tán người dân ra khu vực có n
hiện các vết nứt đây là lần thứ hai bà phan thị quyết chứng kiến ngôi nhà của mình bị như thế này